Chiều ngày 5 tháng 9, Ủy ban Tư pháp của Quốc hội tiếp tục phiên họp toàn thể lần thứ 11.
Với việc thẩm tra báo cáo về công tác phòng chống tham nhũng những tháng đầu năm 2018.
Theo báo cáo phòng chống tham nhũng của Thanh tra Chính phủ, trong những tháng đầu năm 2019.
Trên 3 cuộc kiểm tra đã được tiến hành, phát hiện 435 vụ việc vi phạm với số người vi phạm là 377 người.
Kiến nghị xử lý kỷ luật 85 người, kiến nghị thu hồi và bồi thường 87,4 tỷ đồng.
Có 29 người đứng đầu đã bị xử lý hoặc đang xem xét xử lý do thiếu trách nhiệm để xảy ra tham nhũng.
Một trong những nguyên nhân được đưa ra đó là một số cấp ủy, chính quyền địa phương.
Người đứng đầu cơ quan địa phương chưa quyết liệt trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng.